Các em nhỏ nơi đây có thêm những nơi vui chơi mỗi khi chiều đến. Những khoảng sân nhỏ nhưng thiết kế.
Giúp các em được hòa mình vào thiên nhiên, kết nối với nhau để có những buổi chiều tràn ngập tiếng cười. Bình thường ở các chỗ khác thì nó cũng không có chỗ rộng như ở đây để mà đi tập xe ấy, và người ta thường cấm nên là con thường hay ra đây. Con thích ra đây chơi vì ở đây không khí quang đãng với cả có nhiều trò chơi. Thế và cảnh quan đây rất là thoáng mát và cảm thấy là các cháu rất là thích, ngày nào cháu cũng đòi đây chơi. Toàn phường Ngọc Hà hiện đã có 6 sân chơi như thế này.
Đó là kết quả của quá trình cô Hoàng Thị Hằng đứng lên kêu gọi chị em hội phụ nữ và người dân chung tay xây dựng những sân chơi dành riêng cho con trẻ.